Hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tại hiện trường, cơ quan công an phát hiện và thu giữ 20.000 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động, hơn 100 triệu đồng tiền mặt và nhiều đồ vật tài liệu liên quan. Hiện các vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thị trấn Hoàn Lão đang phối hợp với công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, đang điều tra vụ trộm xảy ra vào sáng ngày 26 tháng 5 tại tiệm vàng Kim Bình của anh Đoàn Thanh Thủy ở cổng chính chợ Hoàn Lão.
Anh Đoàn Thanh Thủy cho biết kẻ gian đã cậy cửa đột nhập lấy trộm hơn 3 cây vàng với trị giá trên 100 triệu đồng.
Số vàng bị mất chủ yếu là bông tai phụ nữ, loại vàng tây 10K, 14K và 18K.
Tại hiện trường, cửa cuốn của tiệm bị cậy, tủ kính bị đối tượng dùng đá đập vỡ, một số bông tai vàng còn rơi vãi và nằm rải rác ở trong tủ kính và dưới nền nhà.
Hiện công an thị trấn Hoàn Lão đang phối hợp với công an huyện Bố Trạch khám nghiệm hiện trường và trích xuất camera để điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, trước tình hình tội phạm trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Có những diễn biến phức tạp, Công an huyện Đắk Rấp, tỉnh Đắk Nông đã phối hợp với công an các xã thị trấn triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Quyết tâm đấu tranh, triệt phá các loại tội phạm này trong thời gian ngắn nhất.
Với tinh thần quyết tâm cao, sau thời gian ngắn xác lập án đấu tranh, Công an huyện Đắk R'lấp đã bắt xử lý hai đối tượng thực hiện gần 20 vụ trộm cắp tài sản, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Đây là đối tượng Phan Tiến Trường, trú tại xã Quảng Tân, huyện Tuy Đức, vừa bị công an huyện Đắk Rấp bắt tạm giam về hành vi cướp giật tài sản.
Từ tháng 2 đến tháng 4 năm 2021, Trường đã thực hiện 7 vụ cướp giật tài sản của phụ nữ đi đường với tổng giá trị tài sản gần 200 triệu đồng.
Qua công tác đấu tranh chuyên án, Công an huyện Đắk Rấp đã bắt giữ Phan Tiến Trường, thu giữ một xe máy, hai điện thoại di động cùng một số đồ vật liên quan. Tối thì em đi ra ngoài đường và đi tìm những người phụ nữ có túi xách hoặc là điện thoại cầm ở tay thôi, là em cứ đi theo sau đến chỗ không có người.
Còn đây là đối tượng Cao Văn Cường, trú tại huyện Đắk Rấp, cũng vừa bị công an huyện Đắk Rấp ra lệnh bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Từ tháng 1 đến tháng 4 năm 2021, Cường đã thực hiện 11 vụ cậy cửa đột nhập vào nhà người dân ở nhiều địa phương.
Trộm cắp nhiều tài sản với tổng giá trị khoảng hơn 200 triệu đồng bán lấy tiền tiêu xài.
Đấu tranh chuyên án, công an huyện Đắk Rấp đã bắt giữ Cao Văn Cường, thu giữ một xe máy, ba điện thoại di động cùng nhiều tang vật khác. Đầu tiên là em mua cái xe rồi em đi trên đường, có nhà nào đóng cửa cổng dựng xe ở ngoài vào trong dùng cái vít mở cửa ra thì tìm trong nhà xem có gì không thì lấy ra ngoài tiêu thụ.
Tất cả các vụ việc trên cho thấy các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội rất manh động, thường lợi dụng sự sơ hở, mất cảnh giác của người dân trong việc bảo quản tài sản để thực hiện hành vi phạm tội.
Những đối tượng mà cướp giật thì những cái túi xách, tài sản là chúng ta là phải để cẩn thận, đeo trong người cho nó được chắc chắn, ngay ngắn, không nên đeo một bên.
Một bên tay hoặc là để ở túi quần sau hoặc là để trên giỏ xe máy, thì khi phát hiện mà đối tượng nó phát hiện rất dễ là manh động, nó cướp giật.
Có khi là nó cướp trong quá trình mà cướp túi xách là giằng co với đối tượng thì là dễ bị ngã xe máy và gây nên tai nạn rất là thương tâm.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, cùng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an và các ngành chức năng.
Thì mỗi người dân cũng cần nêu cao cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản của mình.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phát hiện, tố giác tội phạm, góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Liên quan đến những diễn biến phòng chống dịch bệnh, tại cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên của tỉnh Hà Giang vào ngày hôm qua.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Hà Giang phối hợp cùng với đồn biên phòng Thanh Thủy tiến hành thủ tục trao trả 18 người Trung Quốc cho cơ quan chức năng phía Trung Quốc.
Số người Trung Quốc này có độ tuổi từ 19 đến 36 đã nhập cảnh trái phép qua biên giới đường bộ vào Việt Nam và cư trú tại các tỉnh, thành phố.
Tuy nhiên đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ và đưa vào khu cách ly y tế để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Sau khi hết thời hạn cách ly, đã được Công an tỉnh Hà Giang tiến hành trao trả cho phía Công an Trung Quốc theo cơ chế hợp tác về phòng chống tội phạm giữa Công an tỉnh Hà Giang Việt Nam với Cục Công an Châu Văn Sơn, tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Để đảm bảo công tác chăm sóc.
Và điều trị bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện, đồng thời nhằm hạn chế tối đa sự lây lan dịch COVID-19 từ cộng đồng vào bệnh viện.
Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã ban hành quyết định thực hiện áp dụng biện pháp cách ly y tế tại cơ sở 2, xã Kim Trung, huyện Đông Anh, Hà Nội trong thời gian từ 8 giờ ngày 26 tháng 5 cho đến 8 giờ ngày 9 tháng 6.
Như vậy là tất cả các cán bộ nhân viên phục vụ công tác điều trị chăm sóc bệnh nhân mắc COVID-19 tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 tiếp tục ở lại viện.
Thực hiện nhiệm vụ khám điều trị bệnh nhân.
Trước đó, ngay sau khi phát hiện một bác sĩ công tác tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Bộ Y tế đã ban hành quyết định áp dụng biện pháp cách ly y tế phòng chống dịch COVID-19 tại bệnh viện kể từ 8 giờ ngày 5 tháng 5.
Và tính đến thời điểm hiện tại, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 đã ghi nhận hơn 100 ca mắc COVID-19, trong đó hầu hết là bệnh nhân và người nhà bệnh nhân cùng khoảng 10 nhân viên y tế.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã ban hành quyết định tổ chức lại sản xuất cho một số doanh nghiệp tại 4 khu công nghiệp.
Theo đó, 8 doanh nghiệp sẽ tổ chức sản xuất trở lại bắt đầu từ ngày 28 tháng 5.
Trước đó vào ngày 18 tháng 5, Bắc Giang đã tạm dừng hoạt động 4 khu công nghiệp để tập trung dập dịch, gồm khu công nghiệp Đình Trám thuộc huyện Việt Yên.
Khu công nghiệp Quang Châu thuộc huyện Việt Yên, khu công nghiệp Vân Trung nằm giữa huyện Việt Yên và Yên Dũng, khu công nghiệp Song Khê Nội Hoàng thuộc huyện Yên Dũng. Các doanh nghiệp.
Trước khi quay trở lại hoạt động phải được rà soát, kiểm tra, đánh giá, bảo đảm điều kiện an toàn phòng chống dịch COVID-19 trong sản xuất và được hướng dẫn đầy đủ các quy định, biện pháp bảo đảm an toàn trong điều kiện vừa sản xuất vừa phòng chống dịch COVID-19.
Các doanh nghiệp chỉ sử dụng lao động đã được cơ quan y tế và chính quyền địa phương nơi thường trú hoặc tạm trú xác nhận đã được kiểm soát nguy cơ lây nhiễm dịch từ ngày 9 tháng 5 trở lại đây.
Và có hai lần xét nghiệm PCR kết quả âm tính với COVID-19, trong đó lần gần nhất là trước khi quay trở lại làm việc tại doanh nghiệp một ngày.
Bắc Giang cũng quy định chặt chẽ về việc ăn ở, đưa đón, hạn chế tiếp xúc để đảm bảo an toàn với người lao động, thực hiện xét nghiệm tầm soát COVID-19 đối với toàn bộ người lao động mỗi lần cách nhau 7 ngày trong tháng đầu tiên.
Sau 14 ngày không ghi nhận ca mắc COVID-19 trong cộng đồng từ ngày 25 tháng 5.
Tỉnh Quảng Nam đã cho phép khôi phục trở lại một số hoạt động, trong đó có những hoạt động kinh doanh hàng quán phục vụ tại chỗ.
Tuy nhiên thì vẫn đặt ra những yêu cầu trong công tác phòng chống dịch, đảm bảo thực hiện đúng thông điệp 5K.
Việc chấp hành những quy định của người dân trong ngày đầu mở động các hoạt động như thế nào, ghi nhận tại thành phố Hội An.
Ngay khi có thông báo được phép hoạt động trở lại, các quán ăn tại thành phố Hội An đã mở cửa phục vụ tại chỗ.
Một cửa hàng trên đường Phan Châu Trinh, nước sát khuẩn tay.
Dành cho khách được đặt ngay lối vào, nhân viên đeo khẩu trang trong quá trình phục vụ. Thực ra trong suốt quãng thời gian từ khi dịch bệnh bùng phát đến bây giờ, chứ không phải là lần này lần thứ tư rồi, trên mọi người rất là có kinh nghiệm, rất là có thái độ và trách nhiệm với xã hội.
Bên cạnh những hàng quán, những cơ sở kinh doanh vẫn hết sức coi trọng công tác phòng chống dịch.
Một số xuất hiện tâm lý chủ quan, nhất là tại các quán nước vỉa hè, tuyến phố dọc sông Hoài.
Nhiều bạn trẻ tập trung đông không đeo khẩu trang.
Tuy nhiên, khi được lực lượng chức năng.
Nhắc nhở, hầu hết đều có ý thức chấp hành. Tình hình dịch bệnh của trong nước và thế giới là có hết sức phức tạp, cho nên là em khuyến cáo người dân là luôn luôn chấp hành tốt các quy định về phòng chống dịch và đeo khẩu trang khi ra đường, và các chủ hàng quán thường xuyên nhắc nhở những người khách.
Lực lượng công an phối hợp với lực lượng trật tự đô thị của các phường trên địa bàn thành phố Hội An.
Duy trì việc tuần tra nhắc nhở.
Những trường hợp vi phạm các quy tắc phòng chống dịch.
Trong đó có việc không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Tuy nhiên, vấn đề quan trọng nhất vẫn là nêu cao tinh thần tự giác của mỗi một người dân.
Hơn lúc nào hết là người dân phải thứ nhất là tự đề phòng, tự phòng chống dịch.
Đồng thời là có một sự cố kết cộng đồng.
Có cách trước đây là cùng nhau để tự giác thực hiện các biện pháp phòng chống dịch trong cộng đồng.
Và cái cuối thứ hai là phát huy vai trò giám sát của cộng đồng lẫn nhau. Chứ thật ra.
Các cơ quan chuyên môn hay các cơ quan hành chính nhà nước ở một góc độ nào đó quản lý xã hội thôi.
Chứ còn không có một cái sự giám sát của cộng đồng để bà con tự nhắc nhở nhau, tự quản lý nhau.
Thậm chí tự phát giác những hành vi vi phạm nhau thì nó lại rất khó cho đạt cái hiệu quả.
Mặc dù tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hội An đã tương đối ổn định.
Khi nhiều ngày liền không có ca nhiễm Covid-19 trong cộng đồng.
Một số hoạt động được phép mở cửa trở lại, nhưng những nguy cơ tiềm ẩn.
Vẫn ở mức cao.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, các dịch vụ quán bar, karaoke, vũ trường.
Massage, game, rạp chiếu phim tiếp tục tạm dừng cho đến khi có thông báo mới.
Chính quyền yêu cầu người dân bắt buộc đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà.
Và thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thưa quý vị.
Ngay sau đây chương trình sẽ được tiếp tục với tiểu mục điểm báo.
Xin mời biên tập viên Mỹ Hạnh.
Mời quý vị cùng đến với những thông tin đáng chú ý trên các trang báo ra sáng ngày hôm nay.
Báo Công an Nhân dân trong mục chống diễn biến hòa bình có bài viết.
Minh chứng sống phản bác luận điệu sai trái.
Phản bác luận điệu chống phá của các thế lực thù địch nhằm tạo dựng một viễn cảnh xấu trong ngày bầu cử.
Theo bài viết tổng hợp sơ bộ, đã có tới 98,43% cử tri đi bầu cử.
Nhiều địa phương đạt trên 99% đi bầu cử thực hiện quyền công dân.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia, nhất là của dư luận quốc tế.
Trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp, tỷ lệ đi bầu cử như trên là một thành công lớn của cuộc bầu cử.
Nhân chứng sống chính là cụ bà 102 tuổi Nguyễn Thị Năm được con cháu đưa đi bỏ phiếu.
Cho đến hình ảnh về thế hệ trẻ lần đầu đi bầu cử với niềm vui, sự hãnh diện khi cầm lá phiếu.
Và thực hiện quyền công dân cao cả.
Với kết quả bầu cử như vậy rõ ràng là hoàn toàn trái ngược với luận điệu chống phá của các thế lực thù địch.
Khi mà trong suốt thời gian qua, họ rốt ráo thực hiện chiến tranh tâm lý.
Phát tán vô số các luận điệu xuyên tạc nhằm tạo dựng một viễn cảnh xấu trong ngày bầu cử.
Âm mưu của các đối tượng là bằng mọi cách để kêu gọi càng nhiều người dân không đi bầu cử càng tốt.
Lấy cớ lên án Việt Nam, kể cả việc kích động biểu tình và gây rối phá hoại bầu cử.
Báo Lao động thông tin, trong buổi tiếp và làm việc với đại sứ đặc mệnh toàn quyền Trung Quốc.
Tại Việt Nam Hùng Ba, mới đây Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên đã đề nghị.
Miễn xét nghiệm SARS-CoV-2 trên nông thủy sản, thực phẩm đông lạnh của Việt Nam.
Vì đây là việc làm không cần thiết.
Theo thông tin đề nghị của Bộ trưởng Bộ Công Thương và Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Trung Quốc.
Tại Việt Nam được nhiều bộ ngành, chuyên gia và doanh nghiệp đồng tình.
Bởi hiện nay việc kiểm tra xét nghiệm virus SARS-CoV-2 trên nông thủy sản.
Thực phẩm đông lạnh của Việt Nam là không cần thiết.
Trao đổi với phóng viên của báo Lao động, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phùng Đức Tiến cho hay, đối với yêu cầu cần xét nghiệm COVID-19 trên nông thủy sản.
Thực phẩm đông lạnh khi xuất sang Trung Quốc, thấy rằng chưa có một căn cứ khoa học nào.
Chứng minh việc SARS-CoV-2 có khả năng lây nhiễm qua sản phẩm nông sản.
Mà nguồn lây là từ con người đến con người.
Cho đến hết ngày 25 tháng 5 thì đã có 2.379 doanh nghiệp thành lập tổ an toàn COVID-19.
Với 8.083 tổ và 38.413 người tham gia.
Trong đó thì trong các khu công nghiệp thành lập 347 doanh nghiệp, đạt 100% doanh nghiệp công đoàn cơ sở.
Với 1.950 tổ và 8.151 người tham gia.
Thông tin trên báo Kinh tế và Đô thị.
Và thông tin từ Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội thì tích cực triển khai các hoạt động hỗ trợ công nhân.
Lao động bị ảnh hưởng dịch covid mười chín.
Thời gian qua tại Hà Nội, các cấp công đoàn cơ sở đã hỗ trợ 1.542 người với tổng số tiền là 955 triệu đồng.
Công đoàn cấp trên cơ sở đã hỗ trợ 1.655 người với số tiền là trên 925 triệu đồng.
Từ ngày 22 tháng 5, trong khu công nghiệp trên địa bàn thành phố đã thành lập được tổ an toàn COVID-19.
Tại 51 doanh nghiệp có công đoàn cơ sở không trực thuộc công đoàn khu công nghiệp và chế xuất.
Những doanh nghiệp chưa có công đoàn cơ sở cũng đã thành lập được tổ an toàn covid mười chín.
Trong đó tập trung nhiều nhất là quận Long Biên với 124 doanh nghiệp.
Báo Tuổi Trẻ thông tin là nhu cầu tiêu thụ điện tăng cao.
Trong mùa nắng nóng cộng với biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt lũy tiến theo 6 bậc thang.
Đã khiến cho hóa đơn tiền điện của rất nhiều hộ dân tăng gấp đôi, thậm chí là gấp ba so với các tháng trước.
Trả lời Tuổi Trẻ, ông Bùi Trung Kiên, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Điện lực Tp Hcm.
Cho biết là trong mùa nắng nóng người dân đã tiêu thụ điện nhiều hơn.
Dẫn đến hơn 880 khách hàng trên địa bàn thành phố có hóa đơn tiền điện tháng 4.
Tăng lên trên 1,3 lần so với tháng trước và 220.000 khách hàng có hóa đơn tiền điện tháng 5.
Tăng lên trên 1,3 lần so với tháng 4.
Trong đó thì có đến trên 41% khách hàng sinh hoạt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã nhảy sang điện ở bậc thang giá cao từ bậc 5 trở lên.
Tổng công ty Điện lực Tp Hcm cho hay là việc tiêu thụ điện đạt mốc kỷ lục.
Cộng với yếu tố nhảy bậc thang theo giá điện là nguyên nhân gộp khiến cho tiền điện.
Các kỳ tháng 4, tháng 5 tăng cao so với tháng 3.
Các trường hợp tiêu thụ dưới 220 kWh một tháng đã tăng lên trên 200 kWh một tháng.
Với các bậc thang giá cao từ bậc 4 đến 6 và có mức tăng hơn 150% so với bậc 1.
Trong phần tiếp theo của chương trình An ninh ngày mới sẽ là những thông tin.
Đáng chú ý trong bản tin Sáng Phương Nam. Xin mời trường quay phía Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Mỹ Hạnh. Anh Thi xin chào quý vị đang đồng hành cùng Sáng Phương Nam.
Tối ngày 26 tháng 5, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh HCDC vừa ghi nhận thêm 3 trường hợp.
Nghi nhiễm Covid-19, một trường hợp cư trú tại xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn.
Hai trường hợp nghi nhiễm COVID-19 khác ngụ phường Thạnh Lộc, quận 12.
Hai vợ chồng này cùng đi khám bệnh tại Bệnh viện Gia Định ngày 26 tháng 5.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau. Ngày 26.
Tháng 5, người này đi khám tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định với triệu chứng đau họng.
Sốt, mất khứu giác. Bệnh nhân được chuyển khám sàng lọc và cách ly tạm thời.
Chờ kết quả xét nghiệm sàng lọc của bệnh viện. Kết quả xét nghiệm sàng lọc là nghi nhiễm Covid-19.
Hiện trường hợp này đang chờ kết quả xét nghiệm khẳng định.
Thành phố đã triển khai đội đáp ứng nhanh của trung tâm y tế huyện Hóc Môn.
Tiến hành xác định phạm vi phong tỏa tạm thời nơi người này ở để điều tra truy vết, lấy mẫu xét nghiệm.
Người này làm việc tại một công ty phường 10 quận Phú Nhuận.
Trung tâm Y tế quận Phú Nhuận triển khai phong tỏa tạm thời tòa nhà nơi người này làm việc để điều tra truy vết.
Xác định các tiếp xúc nguy cơ tại tòa nhà này.
Tiếp tục với tin tức về an ninh trật tự.
Liên quan vụ cháy ngân hàng VPBank ở thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Lực lượng công an bước đầu đã trích xuất camera khu vực.
Phát hiện một người đàn ông có biểu hiện tâm thần nghi đã có hành vi lạ khiến tòa nhà phát hỏa.
Gần 4 giờ sáng ngày 26 tháng 5, người dân đi đường tập thể dục buổi sáng đi ngang ngân hàng VPBank.
Trên đường Trần Phú, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Thấy đám cháy bùng phát ra cây ATM đặt bên ngoài trụ sở ngân hàng.
Bên trong ngân hàng lửa bắt đầu cháy lan.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh đã điều nhiều xe chuyên dụng.
Và gần 30 chiến sĩ phối hợp với các lực lượng dân quân tại chỗ dập lửa.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi gần như toàn bộ trang thiết bị.
Máy móc hồ sơ để lại tầng trệt, ảnh hưởng một phần tầng lầu 1 chứa nhiều hồ sơ khách hàng.
Thiệt hại ước tính nhiều tỷ đồng.
Qua trích xuất camera an ninh, cơ quan chức năng xác định một người đàn ông có biểu hiện tâm thần.
Vào trụ ATM đốt giấy lúc rạng sáng, gây cháy lan vào chi nhánh này.
Hiện các cơ quan chức năng tiếp tục tìm kiếm người đàn ông để làm rõ nguyên nhân.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp phối hợp Công an huyện Tháp 10.
Và công an huyện Cao Lãnh phát hiện hai đối tượng cho vay trái pháp luật.
Trong quá trình tuần tra nhận thấy hai đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Nên tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra, nhưng hai đối tượng không chấp hành và bỏ chạy.
Đồng thời vứt bỏ túi ni lông xuống lề đường.
Kiểm tra bên trong túi ni lông có nhiều số hộ khẩu, giấy đăng ký xe mô tô của người dân trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Qua làm việc, đối tượng Nguyễn Hoài Nam sinh năm 1989 ngụ ở Hà Nội và Đào Văn Hà Sinh.
Sinh năm 1994, ngụ huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Thừa nhận đã cho nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp vay tiền với lãi suất cao.
Công an huyện Cao Lãnh thông báo ai là bị hại trong vụ việc trên.
Nhanh chóng liên hệ công an huyện để củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định.
Thuê xe ô tô để sử dụng rồi làm giấy tờ giả, chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Bị cáo Trần Tuấn Cương, 31 tuổi đã bị hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân.
Thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp tuyên phạt tổng mức án 10 năm 6 tháng tù giam.
Theo cáo trạng, vào ngày 31 tháng 3 năm 2020, bị cáo Cương ký hợp đồng thuê xe ô tô.
Của anh Nguyễn Ngọc Duy ở huyện Lai Vung với giá 12 triệu đồng mỗi tháng.
Sau đó Cương liên hệ với một người tên Trung để nhờ làm giấy đăng ký xe giả.
Với giá 2.200.000 đồng.
Có được giấy tờ giả, Cương mang xe đến cầm cho ông Mai Văn Thông.
Ở phường 1 thành phố Sa Đéc với giá 300 triệu đồng.
Và bỏ đi đến nhiều địa phương khác sinh sống.
Sau nhiều lần điện thoại cho Cương nhưng không liên lạc được.
Chủ xe mở thiết bị định vị trên xe thì phát hiện xe của mình bị cầm cố.
Nên đã trình báo công an và Cương đã bị bắt giữ sau đó.
Trong quá trình điều tra, bị cáo Cương đã trả lại cho ông Thông số tiền 50 triệu đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Tuấn Cương 7 năm 6 tháng tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 3 năm tù về tội sử dụng tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức.
Tổng mức án mà bị cáo phải lãnh là 10 năm 6 tháng tù.
Đồng thời buộc bị cáo tiếp tục bồi thường cho ông Thông số tiền 250 triệu đồng.
Mà Cương đã chiếm đoạt.
Các dòng chó được nuôi làm thú cưng như Pitbull, Basset hiện phổ biến.
Ở nhiều thành phố lớn.
Tuy nhiên, công tác quản lý của chính quyền địa phương trong nuôi nhốt.
Các giống chó dữ này chưa được quan tâm đúng mức.
Sự cố chó Pitbull cắn chết người, cắn trọng thương chủ vừa qua.
Là một hồi chuông báo động.
Xuất phát từ việc người dân phản ánh về tình trạng nhiều hộ gia đình không xích.
Mà để chó thả rông không rọ mõm chạy ra đường gây nguy hiểm cho người đi đường.
Phóng uế bừa bãi gây mất vệ sinh công cộng.
Chi cục Thú y tp hcm phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận huyện phường xã.
Xử lý tình trạng này.
Trước đây, việc thành lập đội săn bắt chó thả rông đã nhận được nhiều sự đồng tình.
Ủng hộ của người dân.
Song hiện nay, khi bàn giao về từng địa phương thì công tác quản lý đã bị buông lỏng. Theo tôi nghĩ thì cho dù là chó lớn hay chó nhỏ.
Ở góc độ pháp luật dân sự, thú dữ là nguồn nguy hiểm cao độ.
Chủ sở hữu chó giữ phải tuân theo quy định liên quan về chăn.
Nuôi trông giữ chó dữ.
Hiện chưa có văn bản có giá trị pháp lý để phân biệt đâu là thú dữ.
Tuy nhiên, người chiếm hữu hợp pháp của chó khi để xảy ra thiệt hại như chó cắn người.
Gây thương tích hoặc gây chết người đều phải bồi thường theo quy định.
Về chó hoang thì đi ra ngoài đường rất là nhiều, có thể gây tai nạn.
Chưa kể là hay cắn.
Chó hoang thì mình không có được kiểm soát, không có được chích tiêm ngừa.
Nên là nó sẽ hơi cắn, nên là mình ủng hộ cái việc đó.
Còn về những người mà nuôi chó dữ thì cái thứ nhất mình cần siết chặt hơn đó là.
Mình giống như bên nước ngoài thì người ta hay kiểm soát về hộ gia đình mà nuôi chó đó.
Mình sẽ kiểm soát theo cái trường hợp đó là để biết là nhà đó có nuôi những cái dòng chó đó.
Để mình kiểm soát chặt chẽ.
Ví dụ như định kỳ là kiểm tra có chích tiêm ngừa hay không.
Là tới nhà kiểm tra có đầy đủ cái đồ bảo hộ khi ra ngoài của con chó hay không.
Ví dụ như rọ mõm.
Căn cứ theo cái nghị định 04 năm 2020 của Chính phủ.
Có hiệu lực từ ngày 18 tháng 2.
Quy định về cái việc mà xử phạt hành chính trong lĩnh vực thú y.
Thì có quy định rằng phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 2 triệu đồng.
Đối với một trong các cái hành vi như là không đeo rọ mõm cho chó.
Hoặc là không xích giữ chó.
Rồi là không có người dắt khi mà đưa chó ra công cộng.
Còn ngoài ra thì theo Bộ luật Dân sự năm 2015.
Có quy định tại điều 603 là.
Nếu vật nuôi gây ra thiệt hại cho người khác.
Thì chủ vật nuôi phải bồi thường.
Theo cái điều 295 Bộ luật hình sự năm 2015.
Theo đó thì.
Trong cái trường hợp mà chó cắn chết người.
Thì cái người nuôi chó phải bị phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Rồi là phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc là đối với hình phạt tù thì từ 1 năm, 1 năm đến 5 năm.
Như vậy, những chế tài để xử lý những hiểm họa khi nuôi nhốt chó thả rông đã có.
Việc còn lại là ý thức của mỗi người dân, làm sao để chăm sóc, quản lý thú cưng của mình cho tốt.
Các cơ quan quản lý trực tiếp là chi cục thú y các địa phương.
Cần phải quản lý vật nuôi, đặc biệt là những dòng thú dữ ở từng hộ gia đình.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Chuyển sang một vấn đề kinh tế khác.
Thống kê tổng hợp từ ba đơn vị khảo sát Savills.
Bất động sản.com.vn và CBRE cho thấy.
Mức giá thuê mặt bằng tại khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh có nơi đã giảm hơn 50% so với thời điểm trước dịch.
Tuy nhiên đến nay tỷ lệ mặt bằng trống rao cho thuê hiện tại không hề nhỏ.
Thực tế này đã thay đổi đáng kể diện mạo của trung tâm đô thị lớn nhất cả nước.
Cửa hàng khu vực vòng xoay ngã sáu Phù Đổng, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Một biểu tượng du lịch của thành phố.
Điều hiu thấy rõ.
Địa chỉ vàng này từng được săn đón.
Nay bất động tìm đơn vị thuê mới.
Thánh đường trà sữa của giới trẻ.
Cũng còn số ít quán trụ lại.
Trục đường bán các hãng giày cao cấp.
Nay vắng lặng đến lạ thường.
Bắt đầu từ ngày hôm kia.
Là bắt đầu có lệnh.
Thì bắt đầu mọi người sợ.
Mọi người nghỉ nhiều lắm.
Thì ở đây họ.
Một số các hộ thì họ cho giảm.
Thì những chủ.
các thứ không chịu được
mà một thời gian nữa

Thứ nó cũng chịu được, nhưng mà một thời gian sau thì không chịu được, họ trả mặt bằng luôn.
sau thì không chỉ được trả mặt bằng luôn
Hai mươi một, mức giá cho thuê mặt bằng ở khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh đánh dấu mức tăng nhẹ nhờ kết quả chống dịch tích cực vào cuối năm hai nghìn.
Tuy nhiên, do đợt bùng phát vào cuối tháng 1 kéo dài đến tháng 3, mức giá cho thuê tại đây đánh dấu mức giảm sâu từ 30 đến 40%, có nơi đến hơn 50% so với giai đoạn trước khi dịch Covid-19 ghi nhận tại Việt Nam.

Vừa rồi là những cập nhật trong sáng phương Nam, còn bây giờ anh Thi xin mời quý vị tiếp tục theo dõi thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.

hành vi đua xe của em là sai vì đã làm gây nguy hiểm cho người đi đường
tốc độ của trong đoàn đua của bọn cháu đuổi là khoảng tám mươi km trên giữa

Làm gây nguy hiểm cho người đi đường. Tốc độ trong đoàn đua của cháu đuổi là khoảng 80 km/h. Thì lên phố đi lượn thì thấy vui vui vào đoàn đua. Các đối tượng đua xe thường thông qua các ứng dụng mạng xã hội, kêu gọi tụ tập thành từng nhóm nhỏ.
Không theo quy luật, có thể tụ tập bất cứ đêm nào trong tuần, tụ tập xe máy phóng nhanh.
Lạng lách biểu diễn với các nhóm từ 30 đến 50 xe, thậm chí có nhóm trên 100 xe tham gia.
Tuy nhiên trên thực tế, việc xử lý hình sự các đối tượng đua xe gặp rất nhiều khó khăn.
Dù các đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình.
Chế tài của mình là nó đang rất là mỏng và cũng chưa cái nghiêm khắc đối với các cái đối tượng mà trẻ.
Vị thành niên có hành vi vi phạm pháp luật.
Mặc dù là có là quy định thì có thể là đưa vào các trường giáo dưỡng chẳng hạn, nhưng mà rõ ràng trên.
Tế thì bằng một cách nào đó rồi gia đình cũng thương em con cháu của mình.
Cho nên là không có đưa vào đó, hoặc đưa vào rồi lại xin ra.
Thì đó là một cái nhận thức rất là sai lầm đối với những cái các cái bậc phụ huynh.
Trước tình trạng đua xe, cổ vũ đua xe trái phép diễn biến phức tạp.
Các đối tượng tham gia ngày càng manh động và liều lĩnh, coi thường pháp luật.
Nhiều ý kiến cho rằng phải có hình thức chế tài xử lý nghiêm như những vụ đại án.
Để có tác dụng răn đe, không chỉ với đối tượng đua xe mà cả phụ huynh có con em đua xe.
Trong cái thời gian tới thì chúng tôi cũng cảnh báo đối với tất cả các cái thanh thiếu niên.
Mà thường xuyên vào buổi đêm đi xe máy thành đoàn, lạng lách đánh võng, gây rối trật tự công cộng, bốc đầu.
Thì chúng tôi sẽ điều tra xử lý nghiêm theo quy định và sẽ đưa ra truy tố, đưa ra xử điểm.
Để tạo sự răn đe, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Một giải pháp hiệu quả để phát hiện, phòng ngừa tình trạng đua xe.
Đó là khi người dân phát hiện có biểu hiện nghi ngờ tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe.
Cần gọi điện hoặc phản ánh trực tiếp với cơ quan chức năng để có biện pháp ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 như hiện nay.
Cùng với nhiều địa phương khác trên cả nước.
Công an tỉnh An Giang tiếp tục tăng cường lực lượng tham gia đồng hành.
Cùng với các lực lượng khác nơi.
Tuyến đầu biên giới để làm công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và ngăn chặn xuất nhập cảnh trái phép.
Qua nhiều đợt thì đã có hàng ngàn cán bộ công an chính quy tăng cường lên tuyến đầu.
Và gần đây nhất là đã có nhiều cán bộ công an bán chuyên trách viết đơn tình nguyện đăng ký tham gia. Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang là một trong những điển hình khi mà có nhiều.
Viên bán chuyên trách tình nguyện đăng ký tham gia lực lượng này. Và những hình ảnh này cũng sẽ thay cho lời kết của chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Công tác trong lực lượng công an xã Long Giang, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang từ năm 2018, đồng chí Võ Minh Thiện từng đảm nhiệm chức
công an huyện trợ mới tỉnh an giang là một trong những điển hình
Khi nghe được thông tin lãnh đạo cấp trên phát động phong trào tình nguyện đăng ký tham gia lực lượng phòng chống dịch tuyến đầu, đồng chí Thiện đã thể hiện tính xung phong, viết đơn tình nguyện đăng ký tham gia lực lượng này. Thì với bản thân tôi là một chiến sĩ công an nhân dân, thì tôi xin tình nguyện viết đơn đăng ký để cùng với lực lượng tuyến đầu.
và những hình ảnh này cũng sẽ thay cho lời kết của chương trình an ninh ngày mới sáng ngày hôm nay
Cùng với lực lượng này để góp một phần công sức nhỏ bé của tôi.
Cùng với đồng chí đồng đội trên tuyến đầu biên giới.
Để đảm bảo và giữ bình yên cho cuộc sống của nhân dân.
Chúng tôi đã phân công 7 đồng chí lên cùng với lực lượng tuyến đầu trên biên giới.
Tới đây thì chúng tôi đã bổ sung 17 quân.
Khi mà có cái chủ trương này đến công an xã bán chuyên trách.
Thì có nhiều cái đồng chí đã làm đơn xin tình nguyện tham gia cái chương trình này.
Đây là một cái việc làm phải nói là.
Rất là biểu dương tinh thần của các đồng chí.
Chúng tôi sẽ nhân rộng cái tinh thần này.
Trong toàn bộ cán bộ chiến sĩ, nhất là với lực lượng bán chuyên trách.
Với tinh thần quyết tâm chung sức một lòng, chống dịch như chống giặc.
Ngoài lực lượng nằm trong danh sách được tăng cường đợt này.
Được biết đã có 40 cán bộ chiến sĩ công an An Giang.
Tình nguyện đăng ký tham gia phòng chống dịch.
Lực lượng này sẽ luôn đồng hành, sát cánh.
Với các lực lượng khác nơi tuyến đầu để đảm bảo tốt an ninh biên giới.
Họ đã luôn sát cánh cùng nhau làm tốt công tác đấu tranh với các loại tội phạm.
Ngăn chặn xuất nhập cảnh trái phép, đặc biệt là phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Góp phần đảm bảo cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.